Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã có cuộc hội đàm với Trung tướng Sổm Kẹo Sỉ La Vong, Bộ trưởng Bộ An ninh nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Tại cuộc hội đàm, hai bên đánh giá việc thực hiện kế hoạch hợp tác giữa hai bộ trong năm qua đã đạt được những kết quả tích cực trên tất cả các lĩnh vực an ninh, cảnh sát, xây dựng lực lượng, hậu cần kỹ thuật.
Đặc biệt, hai bên đã phối hợp bảo đảm an ninh, an toàn tuyệt đối các sự kiện chính trị diễn ra ở mỗi nước, nhất là các hội nghị quốc tế quan trọng trong năm Lào làm Chủ tịch ASEAN 2016, góp phần bảo đảm an ninh chính trị, trật tự, an toàn xã hội của mỗi nước.
Hai bên phối hợp tổ chức thành công các hội nghị hợp tác tham vấn ủng hộ nhau tại các diễn đàn đa phương thế giới và khu vực trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Thời gian tới, hai bên nhất trí trao đổi và thống nhất nhiều vấn đề cụ thể liên quan đến hoạt động bảo đảm an ninh trật tự của mỗi nước.
Trong đó hai bên thống nhất tiếp tục thực hiện sáng kiến tiếp xúc giữa lãnh đạo hai bộ trong việc trao đổi kinh nghiệm đảm bảo an ninh quốc gia, gìn giữ trật tự an toàn xã hội của mỗi nước.
Đặc biệt khi có vụ việc phát sinh ảnh hưởng đến an ninh trật tự, hai bên cần phối hợp xử lý nhanh chóng, không để các thế lực thù địch lợi dụng xuyên tạc, chống phá, ảnh hưởng đến quan hệ hữu nghị truyền thống tốt đẹp giữa hai nước.
Hai bên tiếp tục tham vấn ủng hộ nhau trên các diễn đàn thế giới, khu vực trong đấu tranh phòng chống tội phạm và các vấn đề an ninh phi truyền thống khác.